Thời gian qua, tình trạng khai thác cát sạn trái phép trên sông Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị diễn ra phức tạp.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tiến hành nhiều đợt truy quét xử lý vi phạm.
Nhưng tình trạng này vẫn tái diễn, ảnh hưởng đến cảnh quan môi trường sinh thái.
Đời sống dân sinh của người dân, nhất là trong mùa mưa bão.
Anh Nguyễn Văn Cư ở xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Là người được các chủ tàu khai thác cát trộm thuê điều khiển phương tiện.
Từ trước đến nay, ngã ba Gia Độ, sông Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị.
Luôn là điểm nóng về tình trạng khai thác cát sạn trái phép.
Ngã ba Gia Độ là đoạn sông giáp danh giữa hai huyện Triệu Phong, Gio Linh và thành phố Đông Hà.
Lợi dụng trời tối, mỗi đêm có từ 3 đến 5 xà lan hút cát trộm hoạt động.
Mỗi xà lan chứa từ 20 đến 30 mét khối cát.
từ đầu năm đến nay lực lượng công an tỉnh quảng trị đã phát hiện và xử lý
gần một trăm linh trường hợp khai thác cát trái phép số tiền xử phạt hơn ba trăm linh triệu đồng
Năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và xử lý gần 100 trường hợp khai thác cát trái phép.
ngã ba gia độ sông thạch hãn tỉnh quảng trị luôn là điểm nóng về tình trạng khối cát sạn trái phép
Để mà thực hiện cái việc là khai thác cát sạn sỏi trái phép trên địa bàn.
Phải được chấm dứt, phối kết hợp với Sở Tài nguyên Môi trường.
Để mà cắm mốc giới phân định rõ ràng các cái chủ bãi cát sạn đã được cấp phép.
Trong năm 2018 này, Công an tỉnh Quảng Trị đã mở nhiều đợt cao điểm ngăn chặn xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác cát sạn trái phép trên sông Thạch Hãn vẫn diễn ra nóng bỏng phức tạp.
Thực tế trên cho thấy.
Công tác phối hợp giữa các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương trong đấu tranh ngăn chặn vẫn còn những hạn chế bất cập.
Tình trạng sạt lở hai bên bờ của sông Thạch Hãn ngày càng gia tăng do nạn khai thác cát sỏi gây ra.
Đe dọa đến cuộc sống của người dân nơi đây, nhất là trong mùa mưa bão.
Tỉnh Quảng Trị và các ngành chức năng trên địa bàn cần sớm có giải pháp hữu hiệu ngăn chặn nạn khai thác cát sạn trái phép.
Để bảo vệ bờ sông, bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.